Có một cái kênh sản phẩm, dòng sản phẩm phù hợp với xu thế người tiêu dùng của Việt Nam. Có thể thấy xu hướng người tiêu dùng chuyển hướng lựa chọn các sản phẩm do Việt Nam sản xuất ngày càng tăng. Đây được cho là lợi thế rất lớn đối với các doanh nghiệp trong nước. Tuy nhiên, khó khăn nhất hiện nay khi quay lại thị trường nội địa.
Chính là phải cạnh tranh gay gắt với sản phẩm đại trà cùng loại giá rẻ.
Vì vậy, rất cần một giải pháp đồng bộ để tạo sân chơi cạnh tranh lành mạnh cho sản phẩm Việt.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.